Giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp, người lao động, trong đó tạm dừng đóng quỹ bảo hiểm hưu trí và tử tuất cho hai nhóm doanh nghiệp. Doanh nghiệp có từ 50% số lao động trong diện tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc bị ngừng việc, thôi việc, không bố trí được việc làm và doanh nghiệp bị thiệt hại từ 50% tổng thu nhập do dịch COVID-19. Đối với bảo hiểm hưu trí và tử tuất thì chúng ta mạnh dạn mở rộng hơn đối tượng.